Đắk Nông có diện tích và sản lượng bơ lớn của cả nước, năng suất bình quân từ 10 đến 15 tấn một hecta.
Chiếm khoảng 20% tổng diện tích cây ăn quả trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đang tích cực xây dựng thương hiệu và tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh cho sản phẩm này.
Một trong những chương trình quảng bá sản phẩm có hiệu quả đó là chương trình Đắk Nông mùa bơ chín.
Đây là chương trình tôn vinh trái bơ lần đầu tiên tổ chức tại Đắk Nông.
Nhằm giới thiệu quảng bá trái bơ Đắk Nông đến người tiêu dùng và doanh nghiệp chế biến xuất khẩu bơ trong và ngoài nước.
Chương trình Đắk Nông mùa bơ chín năm 2018 sẽ diễn ra từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 7 năm 2018.
Được biết, để phát huy tiềm năng lợi thế của cây bơ, Đắk Nông cũng đã ký kết thỏa thuận hợp tác phát triển quả bơ tỉnh Đắk Nông.
Với cơ quan hợp tác chính phủ New Zealand, Viện nghiên cứu cây trồng và thực phẩm, công ty cổ phần Sam nông nghiệp công nghệ cao.